Ngành nông nghiệp của tỉnh Thanh Hóa cùng chính quyền các địa phương đã tập trung thực hiện các giải pháp tái đàn, khôi phục đàn lợn.
Tới nay, toàn tỉnh đã khôi phục được 96% so với tổng đàn trước khi có dịch tả lợn châu Phi.
Việc tái đàn lợn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa được thực hiện nghiêm theo quy định về chăn nuôi an toàn sinh học.
Quá trình tái đàn lợn tại các trang trại, gia trại đều được Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Lấy mẫu xét nghiệm để theo dõi nguy cơ của dịch bệnh.
Nhờ thực hiện có hiệu quả các giải pháp tái đàn, hiện tại tình hình dịch bệnh gia súc gia cầm trên địa bàn tỉnh vẫn được kiểm soát tốt.
Tổng đàn lợn đạt 1,15 triệu con.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi trên cả nước.
Các địa phương tại Thanh Hóa đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống tái phát dịch bệnh nguy hiểm này.